Hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 11 ở khoảng 22,7 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía tây nam đảo Đài Loan, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 22 giờ hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 22,1 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Đài Loan Trung Quốc khoảng 280 km về phía tây tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.